Tiếp tục thông tin về vụ ám sát Thủ tướng Slovakia Robert Fico.
Sau 2 ngày điều trị, hiện ông Fico đã tỉnh táo và ổn định sức khỏe.
Trong khi đó, thủ phạm nổ súng đã được đưa ra trình diện tại tòa án Pezinok.
Để xem xét quyết định tạm giam trước khi xét xử.
Bị bắn nhiều phát súng khi đang giao lưu với người ủng hộ sau cuộc họp nội các vào ngày 15 tháng 5.
Thủ tướng Slovakia được đưa tới bệnh viện gần đó cấp cứu.
Trước khi được chuyển lên trực thăng để tới bệnh viện ở Banska Bystrica.
Tại đây, ông đã trải qua hai ca phẫu thuật kéo dài với nhiều vết thương phức tạp.
Hiện Thủ tướng Fico đang được điều trị trong khoa chăm sóc tích cực.
Còn đối tượng Ziorai Sintola bị bắt tại hiện trường và bị cáo buộc tội giết người có chủ đích.
Tòa án Pezinok sẽ xem xét đề nghị của cơ quan công tố về việc giam giữ đối tượng.
Trước khi đưa ra xét xử tội.